Xe tải chở nhiều kiện hàng có dấu hiệu nghi vấn. Tiến hành kiểm tra, cơ quan công an xác định trong các kiện hàng đều là ba lô, túi xách mang tên nhiều thương hiệu nổi tiếng thế giới nhưng không có hóa đơn chứng minh xuất xứ với hơn 1.000 chiếc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế xe khai nhận vận chuyển thuê cho chủ một cửa hàng túi xách nổi tiếng trên đường Lê Duẩn, thành phố Đà Nẵng.
Xác minh ban đầu cho thấy lô hàng hơn 1.000 túi xách với giá trị gần 500 triệu đồng được chủ cửa hàng khai nhận nhập hoàn toàn từ Trung Quốc.
Ubnd quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã biểu dương và khen thưởng cho đội cảnh sát kinh tế công an quận Hải Châu.